Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án sát hại chủ nợ đốt xác phi tang.
Xảy ra vào ngày 28 tháng 11 năm 2020 tại số nhà 126 Nguyễn Thượng Mẫn, phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Hai bị cáo bị đưa ra xét xử là Cao Tài Năng sinh năm 1981 và Vũ Thị Mừng sinh năm 1983 là vợ của Năng.
Cả hai đối tượng đều trú tại phường Bình Hàn.
Theo cáo trạng, trước khi xảy ra sự việc, Năng nợ anh Dương Công Cường, sinh năm 1974, trú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, 3 tỷ đồng.
Vào khoảng 9 giờ ngày 28 tháng 11 năm 2020, anh Cường tìm đến nhà Năng để đòi tiền.
Tại đây, Năng đã dùng gậy gỗ đánh liên tiếp nhiều nhát vào đầu anh Cường khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Vũ Thị Mừng biết chồng phạm tội nhưng không tố giác mà còn giúp thủ phạm xóa dấu vết.
Bị cáo Cao Tài Năng bị truy tố về tội giết người, cướp tài sản và xâm phạm thi thể hài cốt.
Còn bị cáo Vũ Thị Mừng bị truy tố về tội che giấu tội phạm và xâm phạm thi thể hài cốt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Thái Hiệp, 31 tuổi.
Trú tại xã Lạc An, huyện Bắc Tân Uyên để điều tra làm rõ hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào tháng 8 năm 2021 trong đợt tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên.
Thời điểm này, Nguyễn Thái Hiệp là bác sĩ của Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên đã cấu kết với Lê Văn Thắng, 24 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp.
Là giữ xe của trung tâm để tiêm vaccine chui cho người dân không thuộc đối tượng ưu tiên.
Cụ thể vào ngày 24 tháng 8, khi Thắng mở cổng sau của trung tâm y tế thị xã Tân Uyên cho 10 người dân đi vào bên trong để tiêm.
Sau đó nhận tiền thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ hai đối tượng tổ chức lừa đảo 170 người có nhu cầu.
Xuất khẩu lao động sang Hàn Quốc khi cả hai đang lẩn trốn tại Hòa Bình và Hà Nội và vừa được di lý về đến Đà Nẵng.
Hai đối tượng gồm Vũ Đức Minh, 43 tuổi, trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội và Đinh Hồng Quang, 39 tuổi, trú tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Trước đó vào thời điểm giữa tháng 5, Công an quận Ngũ Hành Sơn tiến hành kiểm tra tại khách sạn Toàn Thắng thuộc phường Mỹ An.
Và xác định có 170 người trú tại các tỉnh phía Bắc vào lưu trú với mục đích chuẩn bị đi xuất khẩu lao động.
Bằng đường biển. Tuy nhiên, gần đến thời điểm khởi hành, hai người tổ chức là Phạm Văn Tuấn và Lê Danh Cường.
Bất ngờ lẩn tránh và cắt đứt liên lạc. Thực tế, đây là tên giả mà Minh và Quang dùng để mở tài khoản và che giấu thân phận thật.
Để thực hiện việc lừa đảo. Theo khai báo của các bị hại, Minh và Quang ký hợp đồng đưa những người có nhu cầu sang Hàn Quốc.
Lao động với giá 10.000 usd một người và hẹn tất cả tập trung tại khách sạn ở Đà Nẵng, sau đó đưa xuống tàu biển sang Hàn Quốc.
Khi đã chiếm đoạt được gần 3 tỷ đồng, hai đối tượng điều khiển xe ô tô cá nhân đi trốn ở nhiều tỉnh thành và bị bắt giữ.
Di lý về Đà Nẵng để điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện bắt giữ hai phụ nữ tàng trữ số lượng lớn súng đạn hoa cải.
Hai đối tượng là Lê Thị Kim Nhung và Phạm Thị Trúc Quỳnh, trú tại quận Lê Trân. Trước đó, Công an thành phố Hải Phòng.
Làm nhiệm vụ tuần tra trên địa bàn đã phát hiện Nhung vận chuyển một khẩu súng.
Bắn đạn hoa cải. Qua điều tra, Nhung khai nhận vận chuyển thuê cho Quỳnh.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Quỳnh, lực lượng công an thu giữ hai khẩu súng ngắn, loại công cụ hỗ trợ.
Hai khẩu súng ngắn dạng ổ quay, 8 viên đạn cao su, 9 viên đạn bi sắt và nhiều túi hạt nổ, đạn trì.
Công an thành phố Hải Phòng đã tạm giữ hình sự các đối tượng để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bất chấp dịch bệnh diễn biến phức tạp, lợi dụng đêm tối, 10 người đã tụ tập đánh bạc thì bất ngờ bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Khoảng 21 h ngày 16 tháng 11 tại nhà bà Danh Thị Lệ Hạnh thuộc ấp Xua Đũa, xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Công an xã Vĩnh Hòa Hiệp bắt quả tang 10 người đang tụ tập đánh bạc bằng hình thức quay bông vụ ăn thua bằng tiền.
Thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng hơn 100 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan. Sóc nó đi cho lên luôn nè.
Thưa quý vị, tình trạng khai thác cát trên các tuyến sông thuộc địa bàn tỉnh Thái Bình thời gian qua tái diễn với chiều hướng phức tạp hơn.
Thực hiện theo kế hoạch số 400 của Bộ Công an và kế hoạch số 719 của Công an tỉnh Thái Bình về tăng cường công tác phòng ngừa xử lý vi phạm.
Pháp luật trong hoạt động khai thác, tập kết bến bãi kinh doanh khoáng sản, bảo vệ đê điều.
Vừa qua, các phòng ban, đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Thái Bình đã tích cực tuần tra kiểm soát trên các tuyến sông.
Quản lý theo đó nhiều ổ nhóm, đường dây khai thác trái phép với thủ đoạn tinh vi đã bị bóc gỡ.
Nhóm đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Văn Dinh, Phạm Văn Duy và Trần Văn Năm.
Về hành vi vi phạm các quy định về nghiên cứu thăm dò, khai thác tài nguyên khoáng sản.
Trước đó, hồi 21 h ngày 12 tháng 9, Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông bắt quả tang một tàu vỏ sắt không số hiệu, biển hiệu, trọng tải khoảng 100 tấn đang khai thác cát trái phép trên sông Trà Lý thuộc địa phận xã Vũ Đông, thành phố Thái Bình.
Tại thời điểm kiểm tra, Trần Văn Dinh là chủ tàu cùng với phụ tàu là Phạm Văn Duy và Trần Văn Năm đang có hành vi khai thác từ lòng sông lên phương tiện được khoảng 40 mét khối cát và không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Phòng Cảnh sát Môi trường đã bàn giao đối tượng, phương tiện vi phạm cho Phòng Cảnh sát Kinh tế để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Trong quá trình tổ chức tuần tra phát hiện bắt giữ thì các đối tượng thường là những người làm thuê, trình độ hiểu biết pháp luật kém, do chủ.
phòng cảnh sát môi trường đã bàn giao đối tượng phương tiện vi phạm cho phòng cảnh sát kinh tế để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật
Là có hệ thống sông lớn chạy qua, dày đặc, trải dài nên các đối tượng cát tặc đã lợi dụng sơ hở, vắng người và đêm tối để thực hiện hành vi khai thác tài nguyên trái phép, gây bức xúc dư luận và gây ảnh hưởng xấu đến tài nguyên môi trường. Thì để đấu tranh với những cái.
phòng cảnh sát môi trường đã bàn giao đối tượng phương tiện vi phạm cho phòng cảnh sát kinh tế để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật
Hiện những đối tượng khai thác cát trái phép thì tổ chức báo cáo lãnh đạo đơn vị và tổ chức lực lượng để tiến hành bắt giữ xử lý theo đúng quy định pháp luật. Tình trạng khai thác cát trái phép đang có diễn biến phức tạp.
Không chỉ tại địa bàn tỉnh Thái Bình mà xảy ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Để đấu tranh, ngăn chặn hiệu quả với loại tội phạm này, rất cần sự quyết tâm của cả hệ thống chính trị và cả sự phối hợp chặt chẽ, đồng bộ giữa các ban ngành, lực lượng chức năng.
Kính thưa quý vị, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, thực hiện kế hoạch cách ly F0 tại nhà trên địa bàn huyện.
Từ ngày 8 tháng 11 đến nay, đã có 302 trường hợp F0 không triệu chứng hoặc là có triệu chứng mức độ nhẹ.
Đã được cách ly tại nhà.
Trong thời gian cách ly, hàng ngày các trường hợp F được cán bộ y tế xã thị trấn Dầu Giây tiếp nhận thông tin và kiểm tra tình trạng sức khỏe, chăm sóc và hỗ trợ cách ly.
Bên cạnh đó, cán bộ y tế cũng thường xuyên nhắc nhở F đang cách ly tại nhà chấp hành nghiêm các quy định về thời gian cách ly, không được ra khỏi phòng trọ suốt thời gian cách ly.
Thực hiện nghiêm 5K, phân loại rác thải, tự theo dõi sức khỏe hàng ngày và cập nhật trên ứng dụng PC Covid.
Kính thưa quý vị, chiều qua ngày 17 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tại ngoại đối tượng với Vũ Thị Lụa, 27 tuổi, ngụ tại ấp Rạch Nghệ, xã Thông Hòa, huyện Cầu Kè về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra xác minh vào ngày 2 tháng 11, Lụa điều khiển xe mô tô đến ấp Trà Mẹt, xã Thông Hòa để mua hải sản của ông Võ Văn Chính.
Ngụ ấp 1 xã Thành Phú và giới thiệu là nhân viên ngân hàng để mua nhiều loại hải sản và mượn tiền ông Chính.
Lợi dụng sự tin tưởng, vào ngày 3 tháng 11, Lụa tiếp tục dùng thủ đoạn gian dối, chiếm đoạt nhiều hải sản và mượn một số tiền lớn của ông Chính và hứa sẽ chuyển khoản lại cho ông.
Số hải sản lừa đảo được, Lùa đem về nhà tại ấp Rạch Nghệ, xã Thông Hòa chế biến thức ăn và bán lại cho người dân.
Đến chiều cùng ngày, ông Chính không thấy Lụa chuyển khoản trả tiền mua hải sản nên ông đã nhiều lần gọi điện thoại cho Lụa nhưng không liên lạc được và Lụa không mang tiền đến trả cho ông Chính như đã hẹn.
Đến ngày 5 tháng 11, biết bị lừa nên ông Chính đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè trình báo sự việc.
Cơ quan điều tra đã tiến hành triệu tập Vũ Thị Lụa để làm việc. Quá trình làm việc, Vũ Thị Lụa đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Hiện vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè tiếp tục điều tra xử lý.
Đồn trưởng đồn biên phòng Cầu Muốn, Bộ đội biên phòng Đồng Tháp vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép đối với đối tượng Châu Văn Hữu.
Đồng thời là bàn giao đối tượng và tang vật cùng phương tiện cho phòng an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Tháp thụ lý điều tra.
Trước đó vào khoảng 4 giờ 20 phút ngày 12 tháng 11, đồn biên phòng Cầu Muốn phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước phát hiện 5 người, 2 người lớn và 3 trẻ em đang có hành vi chuẩn bị xuất cảnh trái phép qua Campuchia tại khu vực cụm dân cư Dòng Dúi, xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai tên Châu Văn Hữu, trú tại xã Thường Thới Hậu A, đã nhận lời đưa một phụ nữ cùng ba con qua Campuchia với tiền công là 6 triệu 500 ngàn đồng.
Khi đang chuẩn bị lên xuồng thì bị lực lượng tuần tra bắt giữ. Ngoài đối tượng Châu Văn Hữu bị khởi tố hình sự, 4 người có ý định xuất cảnh trái phép bị xử lý hành chính.
Cũng trong chiều hôm qua, lực lượng cứu hộ cứu nạn ở thành phố Hồ Chí Minh sau nhiều giờ tìm kiếm đã vớt được xác người đàn ông nghi là nhảy cầu tự tử.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 14 h chiều ngày 17 tháng 11 tại khu vực kênh sông Chùa, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp Hcm.
Thời điểm trên, người đàn ông 38 tuổi đi bộ lang thang trên tỉnh lộ 10 quận Bình Tân, khi đến khu vực kênh sông Chùa, bất ngờ người này nhảy xuống sông.
Người thân hô hoáng cầu cứu người đi đường nhưng người đàn ông đã chìm dưới dòng nước mất tích.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã điều động nhiều thợ lặn đến hiện trường mò tìm kiếm nạn nhân.
Đến 16 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ cứu nạn tìm thấy thi thể nạn nhân và bàn giao cho đơn vị chức năng địa phương.
Theo người nhà, nạn nhân bị bệnh tâm thần và thường xuyên bỏ nhà đi lang thang.
Kính thưa quý vị, ngày 17 tháng 11, tại phiên xét xử ngày thứ hai, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm vụ sai phạm liên quan đến việc hoán đổi nhà đất 185 Hai Bà Trưng và 57 Cao Thắng, quận 3.
Hội đồng xét xử đã cho đại diện Viện Kiểm sát nêu quan điểm vụ án.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, qua chứng cứ hồ sơ diễn biến phiên tòa, bà Dương Thị Bạch Diệp có hành vi gian dối khi không thông báo cho trung tâm ca nhạc nhẹ.
Là tài sản 57 Cao Thắng đang thế chấp cho các khoản vay tại ngân hàng, nên quá trình thực hiện việc hoán đổi này dẫn đến trung tâm ca nhạc nhẹ mất quyền kiểm soát nhà đất 185 Hai Bà Trưng, gây thiệt hại 186 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng bà Diệp biết sai nhưng vẫn làm và có mục đích chiếm đoạt tài sản nhà nước đến cùng nên cần có mức án nghiêm khắc đối với bị cáo Diệp.
Nên đã đề nghị phạt bà Dương Thị Bạch Diệp tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Nguyễn Thành Tài, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm đã không sát sao trong việc chỉ đạo kiểm tra xác minh điều kiện pháp lý nhà đất 57 Cao Thắng.
Không có đơn vị nào chịu trách nhiệm kiểm tra xác minh dẫn đến gây thất thoát tài sản cho nhà nước.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt ông Tài từ 5 đến 6 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tám bị cáo còn lại là cán bộ công chức của tp hcm đã thiếu trách nhiệm, không kiểm tra tính pháp lý của nhà đất số 57 Cao Thắng.
Tạo điều kiện cho bị cáo Diệp chiếm đoạt tài sản của nhà nước.
Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt từ 36 tháng tù cho hưởng án treo đến 6 năm tù cùng tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Về tài sản 185 Hai Bà Trưng, Viện Kiểm sát đề nghị thu hồi, trả lại cho Trung tâm Ca nhạc nhẹ, giành quyền khởi kiện dân sự cho các bên liên quan.
Cục Phòng chống HIV/AIDS của thuộc Bộ Y tế mới đây là công bố số liệu đáng quan ngại về tỷ lệ lây nhiễm HIV đang có xu hướng gia tăng.
Trong sinh hoạt tình dục đồng giới và cao hơn tỷ lệ lây nhiễm qua đường nghiện chích ma túy.
Do đó, thì CDC Hoa Kỳ tại Việt Nam cùng tập thể các ban ngành tổ chức đã khởi động chiến dịch.
Yêu mới khó, phòng ngừa HIV có ngại gì để nâng cao nhận thức, đồng thời là tăng cường các kênh phân phối thuốc bảo vệ.
Trong 10 tháng đầu năm 2021, tổng số người nhiễm HIV tại Việt Nam là hơn 230.000, trong đó hơn 10.900 ca phát hiện mới.
Tỷ lệ đáng báo động là tỷ lệ lây nhiễm thông qua đường tình dục đang cao nhất, 75%, trong đó chiếm tỷ trọng chủ yếu là sinh hoạt tình dục đồng giới.
Do đó, chiến dịch Yêu mới khó, phòng ngừa HIV có ngại gì được khởi động từ tháng 11 năm 2021 để xử lý căn cơ vấn đề này.
Chiến dịch có hai trọng tâm. Thứ nhất, xây dựng kiến thức K bằng K, tức tỷ lệ virus HIV được ức chế dưới mức phát hiện thì sẽ không lây nhiễm.
Thứ hai là tuyên truyền cung cấp thuốc dự phòng lây nhiễm PrEP, được chứng minh có tỷ lệ phòng lây nhiễm lên đến gần 100%.
Mở ra một xu hướng mới để nghĩ và nói về HIV, khi các vấn đề trở nên đơn giản là dùng thuốc, hoặc trong tương lai gần là được tiêm thuốc để bảo vệ sức khỏe của chúng ta.
Cao hơn nữa, khi đã hiểu và an tâm về không lây nhiễm, sẽ tăng tự tin để tiến đến một mối quan hệ tình cảm nghiêm túc lành mạnh với một người bạn đời trong xã.

Bài toán lớn không chỉ cho chiến dịch vừa khởi động mà cho chặng đường phòng chống HIVS lâu dài tại Việt Nam là đảm bảo nguồn cung thuốc ức chế virus ARV không ngắt quãng.
Bởi thực tế, sự kiện thiên tai bất ngờ như Covid-19 đã gây khó khăn lớn để người sống chung HIV/AIDS tiếp cận được hỗ trợ y tế.

chiến dịch yêu mến khó phòng ngừa hiv

Cho bệnh nhân, đến khu vực phong tỏa cho bệnh nhân như là thông qua nhân viên y tế, thông qua nhóm tình nguyện. Chiến dịch Yêu mới khó, phòng ngừa HIV.
Có ngại gì, nối tiếp sau chiến dịch gần đây của Cục Phòng chống HIV/AIDS nhằm khuyến khích người.
Có hát tiêm phòng vaccine COVID-19, tin bác sĩ đừng tin vịt, nhằm loại bỏ những thông tin sai lệch.
Về vaccine. Cả hai chiến dịch đều thuộc chuỗi các sự kiện trong tháng hành động quốc gia về HIV.
Và Ngày Thế giới phòng chống S. Đồng thời với những cảnh báo nêu trên, ban tổ chức cũng muốn.
Chuyển sự chú ý của cộng đồng vào những hành vi sinh hoạt tình dục mới gắn với chất kích thích.
Của giới trẻ có nguy cơ rất cao dẫn đến lây nhiễm HIVS. Sự quan tâm này giúp cơ quan quản lý.
Đánh giá được rủi ro và các hành lang pháp lý liên quan để sớm ngăn chặn.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành quyết định về kế hoạch công tác phục vụ tốt.
Nhu cầu đi lại của nhân dân, bảo đảm trật tự an toàn giao thông gắn với phòng chống dịch covid mười chín.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và mùa lễ hội xuân Nhâm Dần năm 2024.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị liên quan thành lập ban chỉ đạo vận tải trong dịp Tết.
Của đơn vị, lập danh sách và phân công lãnh đạo chuyên viên trực trong dịp Tết, công bố số điện thoại.
Đường dây nóng tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân và doanh nghiệp thường trực 24 trên 24 giờ.
Để tiếp nhận xử lý thông tin liên quan. Các đơn vị vận tải xây dựng kế hoạch phục vụ vận tải.
Xây dựng và triển khai phương án tổ chức vận tải, bảo đảm tuân thủ quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời bảo đảm đáp ứng kịp thời nhu cầu vận tải phát sinh tăng cao, đặc biệt là tại các đầu mối giao thông, giải tỏa hành khách và hạn chế tối đa ùn tắc giao thông, Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải, bến xe thực hiện công khai minh bạch và đúng quy định về giá cước vận tải.
Các loại giá và phí phục vụ tại bến xe.
Bộ Giao thông Vận tải cũng vừa có văn bản đề nghị Bộ Tài chính tiếp tục giảm phí sử dụng đường bộ.
Đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022 đối với xe ô tô kinh doanh vận tải, kéo dài thêm 6 tháng so với quy định hiện nay.
Trước đó, Cục Đăng kiểm Việt Nam có văn bản đề xuất Bộ Giao thông Vận tải.
Về nội dung trên nhằm hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp kinh doanh vận tải do dịch covid 19.
Theo quy định của Bộ Tài chính, xe ô tô kinh doanh vận tải hàng hóa, hành khách được giảm phí sử dụng đường bộ hàng tháng.
Trong thời gian từ ngày 10 tháng 8 năm 2020 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021, 16 tháng và 2 phần 3 tháng.
Mức giảm là 10% đối với xe kinh doanh vận tải hàng hóa, 30% đối với xe kinh doanh vận tải khách.
Tính trên mức phí phải nộp mỗi tháng.
Hiện biểu phí đường bộ có 8 mức phí tương ứng với từng nhóm xe.
Đồng, 180.000 đồng, 270.000 đồng, 390.000 đồng, 590.000 đồng, 720.000 đồng và 1.040.000 đồng, 1.430.000 đồng một tháng.
Phương tiện đăng kiểm gần nhất được tính bù trừ số tiền giảm vào kỳ phí đường bộ phải nộp tiếp theo.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, từ ngày 15 tháng 11.
Đèn tín hiệu giao thông tại các nút giao thông thường xuyên xảy ra tắc đường đã bắt đầu hoạt động.
Nhiều người dân chấp hành di chuyển theo quy định, bước đầu tạo nề nếp giao thông.
Không còn tình trạng di chuyển lộn xộn vào các giờ cao điểm như trước.
Ghi nhận tại nút giao thông 3 tháng 2 Hải Thượng Nguyễn Văn Cừ vào giờ cao điểm.
Mặc dù lần đầu xuất hiện tín hiệu giao thông nhưng nhiều người dân đã chấp hành nghiêm chỉnh.
Dừng đúng vạch, di chuyển đúng theo thời gian báo hiệu.
Sau khi lắp đặt đèn tín hiệu tại 7 nút giao thông thường xuyên xảy ra tắc đường.
Thành phố Đà Lạt không còn là thành phố duy nhất trên cả nước chưa có đèn tín hiệu giao thông.
Với dự án tổng kinh phí hơn 140 tỷ đồng, trước đó Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng.
Đã tổ chức cuộc thi chống ùn tắc giao thông cho thành phố Đà Lạt.
Theo đó, tỉnh Lâm Đồng sẽ tổ chức cuộc thi nhằm chọn ra những ý tưởng nổi trội.
Ý tưởng phải đề ra các giải pháp chống ùn tắc và tầm nhìn xa về phát triển giao thông cho thành phố Đà Lạt. Thưa quý vị, để đảm bảo cho toàn bộ người dân đang sinh sống, cư trú và làm việc trên địa bàn nằm trong.
Tuổi được cấp căn cước công dân gắn chip điện tử, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã triển khai cấp căn cước công dân gắn chip cho công dân trên toàn địa bàn quận bằng xe buýt lưu động. Đây là mô hình mới, sáng tạo, cơ động, linh hoạt, đảm bảo hiệu quả và tiến độ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử. Ngay từ sáng sớm, tổ cấp căn cước công dân lưu động của Công an quận Long Biên đã chuẩn bị.
Các trang thiết bị, phương tiện, lắp đặt hệ thống máy móc, bảo đảm hoạt động thu nhận hồ sơ căn cước công dân.
Được vận hành thuận lợi, nhanh chóng trên các phương tiện xe buýt. Chúng tôi đã liên hệ với cả công ty xe buýt và lắp đặt bàn ghế lên xe buýt để cơ động đi đến những cái điểm nhà máy công nghiệp để thuận tiện cho các.
Công nhân làm ca kíp người ta có thể tranh thủ người ta ra ngay tại điểm làm việc để làm căn cước.
Chứ không phải đi lại nhiều. Đối tượng là không phân biệt được, không cần phân biệt là thường trú hay tạm trú.
Như là đang lưu trú trên địa bàn quận Long Biên và có nhu cầu làm căn cước.
Hai vợ chồng anh Hoàng Văn Sự có hộ khẩu ở Tuyên Quang đều làm việc tại một công ty và tạm trú trên địa bàn quận Long Biên.
Do tình hình dịch bệnh nên anh chị chưa có dịp về quê để.
Làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip.
Nay được Công an quận Long Biên tổ chức đến tận địa bàn cấp lưu động căn cước công dân gắn chip bằng xe buýt.
Nên anh chị đã xin nghỉ làm việc một buổi sáng để đến làm thủ tục.
Trong cái thời gian dính Covid-19 này thì những người ở các phòng trọ là không có thời gian về quê để làm.
Thì hôm nay là cũng rất là cảm ơn các anh ở phường cũng là ở ủy ban xã.
Cũng là tổ chức cho những người ở các xóm trọ.
Về đây ở tại tổ 12 để làm cái căn cước công dân thì tôi cũng rất là chân thành cảm ơn những các anh ở trong phường.
Cũng là có cái sự tổ chức rất là hợp tình hợp lý.
Cái phương thức của quận đã triển khai đến lưu động đến đây là một điều rất thuận tiện cho các công nhân vùng xa.
Hoặc có những cái lý do mà người ta chưa kịp làm.
Đây là cái điều rất là thuận lợi cho chúng tôi.
Cái việc làm này thì rất nhanh, các anh triển khai rất là tốt.
Từ sáng giờ là giải quyết rất nhiều.
Các trường hợp rồi.
Còn cái việc triển khai như này tôi thấy là quá là nhanh và có chặt chẽ.
Trong ngày đầu triển khai cấp căn cước công dân lưu động bằng xe buýt.
Công an quận Long Biên đã triển khai cấp căn cước công dân gắn chip.
Cho gần 300 công dân đóng trên địa bàn 5 phường thuộc quận Long Biên.
Hiện công an quận Long Biên là đơn vị đầu tiên trong toàn thành phố áp dụng việc sử dụng xe buýt.
Để cấp căn cước công dân lưu động.
Trên xe buýt cũng có dán mã QR code để người dân khai báo di chuyển nội địa trên app VNE.
Của Bộ Công an phục vụ công tác truy vết f f1.
Với cái mô hình này thì nó rất là linh hoạt.
Và không phải di chuyển các thiết bị máy móc.
Vì với cố định thì chúng tôi cũng chỉ có thể là cấp được một cái địa bàn thôi.
Với mô hình này thì chúng tôi sẽ cơ động và liên tục.
Và với cái việc mà chúng tôi sẽ thông báo rộng rãi đến tất cả các cái địa điểm.
Bất kể địa điểm nào trên địa bàn.
Cái hiệu quả đạt được thì sẽ rất là cao.
Dự kiến hoạt động cấp căn cước công dân lưu động.
Sẽ được Công an quận Long Biên triển khai thực hiện đến hết tháng 11 năm 2021.
Đây là nỗ lực của lực lượng công an cơ sở trong việc hoàn thành chiến dịch cấp căn cước công dân.
Và cải cách thủ tục hành chính vì nhân dân phục vụ.
Theo thông tin từ Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
tính đến hết ngày mười sáu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tiếp nhận hồ sơ và giải quyết cho 805 đơn vị.
Với trên 152.000 lao động tại 57 tỉnh.
Thành phố được tạm dừng đóng quỹ hưu trí và tử tuất.
Với số tiền hơn 1.065,4 tỷ đồng.
Đồng thời, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã xác nhận danh sách cho hơn 2,47 triệu lao động.
Của 64.900 đơn vị sử dụng lao động tại 63 tỉnh thành phố để hưởng các chính sách.
Trong đó có 75,9 nghìn lao động ngừng việc do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Của 987 đơn vị được người sử dụng lao động vay vốn trả lương ngừng việc.
Triển khai nghị quyết số 116 của Chính phủ.
Quyết định số 28 của Thủ tướng Chính phủ về hỗ trợ người lao động.
Và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã giải quyết cho gần 11,78 triệu lao động.
Trong đó đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp là gần 11 triệu người.
Đã dừng tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 785 người.
Với tổng số tiền hỗ trợ là hơn 28.000 tỷ đồng.
Mỗi ngày, trung tâm hô hấp của Bệnh viện Nhi Trung ương.
Tiếp nhận từ 15 đến 20 bệnh nhân nhiễm.
Trùng hô hấp nặng.
Trong đó thì các ca nhiễm virus hợp bào hô hấp.
Chiếm khoảng từ 20 đến 30%.
Điều đáng nói là.
Bệnh diễn biến nặng ở nhóm trẻ nhỏ.
Dưới 2 tuổi và trẻ có bệnh lý nền.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Em bé này mới hơn 1 tháng tuổi.
Nhưng đang được điều trị đặc biệt.
Tại Trung tâm Hô hấp Bệnh viện Nhi Trung ương.
Do mắc virus hợp bào hô hấp.
Sau hơn một tuần điều trị tại đây.
Bé vẫn thở gắng sức rút lõm lồng ngực.
Phải hỗ trợ thở oxy. Lúc đầu bé ho với cả là thở, lúc bú sữa ấy, bé khó thở hơn ấy, nên là tôi có đưa bé ra phòng khám khám thì người ta chẩn đoán là.
Theo các bác sĩ.
Biểu hiện đặc trưng của trẻ nhiễm.
Virus hợp bào hô hấp.
Là sổ mũi, hắt hơi, ho, khò khè.
Vì vậy, nhiều cha mẹ nhầm lẫn.
Với các triệu chứng của bệnh cảm cúm thông thường.
Bắt đầu từ hôm thứ Tư.
Là cháu quấy khóc suốt cả ngày.
Sau đó thì là đêm cháu cũng không ngủ được.
Cứ thế là quấy khóc.
Đến thứ năm thì vợ chồng tôi cho cháu.
Vào viện khám sớm thì bác sĩ.
Chỉ định là chụp chiếu và xét nghiệm.
Mẫu.
Cả máu với cả lấy dịch mũi cháu.
Và phát hiện ra là cháu bị nhiễm virus RHD.
Do chuyển mùa.
Giao mùa.
Giữa mùa thu đông là.
Dịch bệnh virus là dễ phát triển.
Và các bạn sẽ dễ biểu hiện.
Bệnh hơn là những cái giai đoạn mà trời nắng nóng.
Virus hợp bào hô hấp. Thì.
Trên những đứa trẻ mà có những cái yếu tố miễn dịch kém.
Hoặc có những cái bệnh nền.
Thì những cái biểu hiện nó sẽ làm cho.
Biểu hiện hô hấp rõ rệt hơn.
Ngoài những cái biểu hiện viêm long đường hô hấp.
Như là hắt hơi, sổ mũi hoặc ho hắng.
Thì những bệnh nhân mà có những cái biểu hiện nặng.
Có thể có những cái dấu hiệu khò khè hoặc khó thở.
Bệnh lây.
Truyền qua giọt bắn và dịch tiết của đường hô hấp.
Bị nhiễm virus như ho.
Hắt hơi, chảy mũi.
Hoặc tiếp xúc trực tiếp như tiếp xúc dịch.
Tiết hô hấp trên các bề mặt.
Trẻ mắc virus hợp bào hô hấp khi nhập viện.
Được cách ly tại các phòng bệnh riêng biệt.
Và được điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Virus vào hô hấp nó sẽ thể hiện rõ rệt.
Là những cái triệu chứng viêm long đường hô hấp.
Do đó là những cái thái độ của các cha mẹ.
Ở nhà là cái việc rửa mũi cho con.
Hàng ngày bằng nước muối sinh lý.
Cũng rất là quan trọng và rất là tốt.
Những cái sai lầm ấy thực thường là những cái cứ.
Các cha mẹ là cứ ho khò khè.
Hoặc là sốt là cho sử dụng kháng sinh.
Tuy nhiên thì điều đó là không hoàn toàn.
Không phải là hợp lý. Bởi vì sao?
Kháng sinh là mình nên có cái sự tư vấn.
Của chuyên gia y tế và đặc biệt là.
Những cái dịch mà do virus thì thường là kháng sinh đó.
Không những là không có tác dụng mà có khi.
Nó lại còn có hại cho trẻ.
Các bác sĩ khuyến cáo, phụ huynh cần cho trẻ.
Tiêm vaccine phòng bệnh theo chương trình.
Tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Khi thấy trẻ có một trong các dấu hiệu nặng như.
Bỏ bú, ăn kém, thở nhanh, rút lõm lồng ngực.
Tím tái, sốt cao co giật.
Cần đưa trẻ ngay đến cơ sở y tế.
Để được khám và điều trị kịp thời.